Và cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số tháng 10 với chủ đề Phụ nữ Việt Nam trong thời đại mới, mong muốn thông qua ống kính máy ảnh của các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và không chuyên nhằm tôn vinh những phụ nữ Việt Nam, đồng thời trân trọng dành tặng những điều chúc tốt đẹp nhất tới các bà, các mẹ, các chị, các em trên khắp mọi miền Tổ quốc. Và chắc hẳn trong đó cũng sẽ có cả MC, biên tập viên xinh đẹp của chúng ta, biên tập viên Hồng Phúc.
Xin được cảm ơn anh Minh Anh vì những lời khen đó và tôi cũng xin đại diện cho những người phụ nữ Việt cảm ơn chương trình.
Vì những lời chúc tốt đẹp.
Và để bắt đầu chương trình thì tôi xin phép được giới thiệu các thành viên trong ban giám khảo.
Xin trân trọng giới thiệu nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh Vũ Anh Tuấn, Phó phòng ảnh báo Nhân dân.
Nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến.
Nhà báo Việt Văn đến từ báo Lao động.
Vâng, và Hồng Phúc này, chúng ta trong chương trình này chắc hẳn cũng sẽ cần phải chúc mừng nhà báo Việt Văn.
Được biết là anh cũng vừa đạt một giải thưởng về nhiếp ảnh quốc tế.
Tại Italia đúng không ạ? Anh có thể chia sẻ rõ hơn về cái niềm vui này của mình. Thực ra đó là một cái bộ ảnh, tôi đoạt giải ba ảnh bộ trong cái cuộc thi ảnh về đô thị của Italia. Thì đó là bộ ảnh về mẹ tôi, một cái bộ ảnh mà tôi thực hiện một dự án từ tháng 2 năm 2017 và vẫn kéo dài đến nay, thể hiện cái nỗ lực vượt qua khó khăn bệnh tật của mẹ tôi là Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Đức Hạnh, nó vượt qua những khó khăn bệnh tật. Và bộ ảnh đó đã xuất hiện, trước đó đã xuất hiện ở trong nhiều cuộc triển lãm, được giải đồng ở huy chương đồng ở Nhật Bản, triển lãm ở Ý, chung kết ở Ý nước đó và ở Mỹ, giải bằng danh dự của Mỹ.
Đồng thời triển lãm đó cũng được một triển lãm cá nhân.
Solo Exhibition tại Hy Lạp trong cái liên hoan ảnh Photometria tháng 6 vừa qua.
Đó là một vinh dự rất lớn của một nhiếp ảnh gia Việt Nam ở trên.
Trong một cái chương trình thi ảnh của quốc tế đúng không ạ?
Một lần nữa xin được chúc mừng nhà báo Việt Văn.
Và chủ đề ngày hôm nay của chúng ta cũng sẽ liên quan tới những người mẹ, những người chị trong thời kỳ đổi mới.
Và đó chính là những người phụ nữ Việt Nam với rất nhiều những vẻ đẹp.
Một lần nữa xin được chúc mừng nhà báo Việt Văn.
Tác phẩm Niềm vui chiến thắng của tác giả Bùi Việt Đức đến từ Vĩnh Phúc đã đoạt giải nhất trong niềm vui và sự ngỡ ngàng của chính tác giả.
Sau chương trình thì ekip của chúng tôi đã tìm gặp tác giả, chia sẻ niềm vui với anh.
Và giao lưu cùng với bà con dân tộc Cao Lan, những nhân vật chính trong tác phẩm.
Sau đây xin mời quý vị cùng hướng lên màn hình gặp gỡ nhiếp ảnh gia Bùi Việt Đức để cùng tìm hiểu về tác phẩm Niềm vui chiến thắng của anh qua phóng sự ngắn sau đây.
Thuộc đồng bằng sông Hồng, Vĩnh Phúc được biết đến như cái nôi của người Việt cổ với dấu ấn văn hóa Hùng Vương còn in đậm.
Cùng nền văn hóa dân gian đặc sắc, lối sống và chuẩn mực đạo đức luôn được trân trọng, giữ gìn.
Đây cũng chính là quê hương của nhiếp ảnh gia Bùi Việt Đức, tác giả đoạt giải nhất cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số tháng 9.
Với chủ đề Nụ cười Việt Nam.
Công việc chính hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh, nhưng bằng tình yêu đối với nghệ thuật nhiếp ảnh.
Bùi Việt Đức đã dành nhiều thời gian tự nghiên cứu, mây mò để có thể nuôi dưỡng và phát triển niềm đam mê của mình.
Có duyên với nhiếp ảnh từ năm 2015, sau 2 năm trang bị những kiến thức cần thiết.
Đến nay, Bùi Việt Đức đã trở thành hội viên Hội nhiếp ảnh tỉnh Vĩnh Phúc với nhiều giải thưởng lớn nhỏ trong tay.
Lúc đấy chưa chưa có.
Bạn nhiếp ảnh nhiều, nên là cũng tự lên trên mạng là search tìm thông tin và sau khi là cũng tham gia vào mấy cái group ở trên Facebook.
Group nhiếp ảnh, thì từ đó thì cũng kết giao được với một số bạn.
Sau một cái cuộc offline thì từ đấy là bắt đầu đam mê hơn và nghiên cứu sâu hơn.
Cho đến bây giờ thì cũng đến với nhiếp ảnh được tầm 2 năm rồi.
Dành nguồn cảm hứng bất tận cho đề.
Tài chụp phong cảnh trong tĩnh có động, đối với Việt Đức, niềm vui, sự may mắn của anh chính là được đi đến thật nhiều nơi.
Tiếp cận với nhiều nền văn hóa khác nhau để được tự do sáng tác, nắm bắt được những khoảnh khắc, bối cảnh đặc sắc của thiên nhiên.
Tuy nhiên, là nhiếp ảnh gia tay ngang, việc không có nhiều thời gian, cơ hội đi tác nghiệp chính là một trong những khó khăn đối với anh.
Cơ bản nhất là về thời gian.
Bây giờ là.
Không phải là lúc nào mình cũng đi được.
Và hai nữa là nhất là lại đến với những cái nơi mà vùng sâu vùng xa hoặc là những bà con dân tộc thiểu số.
Mình về nó gần như là dạng bất đồng ngôn ngữ.
Thế đâm ra là nhiều khi là cũng có một số những cái vấn đề đó là vẫn còn rất là khó khăn.
Dẫu vậy, bằng tình yêu đặc biệt dành cho nhiếp ảnh, Bùi Việt Đức vẫn luôn nỗ lực để khắc phục những mặt hạn.

Phẩm Niềm vui chiến thắng cũng được anh cho ra đời trong hoàn cảnh như thế.
Chớp lại khoảnh khắc tại ngày hội của người dân tộc Cao Lan bằng sự tinh tế trong tư duy cùng độ nhạy bén.
Bùi Việt Đức đã khiến niềm vui chiến thắng của các bà, các mẹ Cao Lan trở nên thật sinh động và tươi vui.
Cùng Việt Đức xem lại hình ảnh mình đạt giải nhất cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Các bà, các mẹ Cao Lan không giấu nổi niềm vui sướng tự hào.
Bởi từ đó, những nét văn hóa, tập quán của người Cao Lan đã dần được quan tâm và chú ý nhiều hơn.
Trở thành niềm cảm hứng sáng tác cho nhiều nhiếp ảnh gia.
Mang niềm vui chiến thắng về lại vùng đất Cao Lan, chúng tôi mong rằng Bùi Việt Đức cũng sẽ có những niềm vui chiến thắng cho riêng mình.
Khi anh tiếp tục đi, chụp và thu về những bức hình thật đặc sắc để nuôi dưỡng niềm đam mê nhiếp ảnh luôn cháy bỏng trong tim.
Vòng 1 là vòng sơ khảo, các thành viên ban giám khảo chọn ra 15 tác phẩm từ hơn 900 tác phẩm tham dự cuộc thi.
Vòng thứ hai sau khi phân tích bình luận 15 tác phẩm lọt vào vòng sơ khảo.
Các thành viên trong ban giám khảo sẽ lựa chọn 3 bức ảnh đoạt giải ba, hai bức ảnh đề cử giải nhất, nhì.
Căn cứ kết quả nói trên, ban tổ chức sẽ công bố một giải nhất, một giải nhì và ba giải ba.
Từ hơn 900 tác phẩm dự thi, ban giám khảo đã lựa chọn 15 bức ảnh xuất sắc lọt vào vòng bình chọn.
Tác phẩm số 1, Chuyến tàu bình yên, tác giả Huỳnh Mỹ Thuận, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 2, Hóa trang hát bộ, tác giả Lê Duy Tân, Bình Thuận.
Tác phẩm số 3, Phụ nữ trong thời kỳ công nghệ, tác giả Đoàn Ngọc Ân, Đồng Nai.
Tác phẩm số 4, Niềm vui chiến thắng, tác giả Nguyễn Văn Đông, Khánh Hòa.
Tác phẩm số 5, Những người phụ nữ trong công việc thầm lặng, tác giả Nguyễn Văn Hòa, Đồng Nai.
Tác phẩm số 6, Nâng cao năng suất lao động. Tác giả Đỗ Hiếu Liêm, Bạc Liêu.
Tác phẩm số 7, Giờ cao điểm, tác giả Nguyễn Văn Đông, Khánh Hòa.
Tác phẩm số 8, Giúp dân, tác giả Đỗ Hiếu Liêm, Bạc Liêu.
Tác phẩm số 9, Vượt lên số phận, tác giả Kiều Anh Dũng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 10, Sản xuất vaccine, tác giả Nguyễn Văn Đông, Khánh Hòa.
Tác phẩm số 11, Vào lớp đi con, tác giả Trần Duy Tình, Bình Dương. Tác phẩm số 12, Phẫu thuật nội soi, tác giả Bùi Viết Đồng, Đồng Nai. Tác phẩm số 13, Tắm nắng, tác giả Trương Phát, Đồng Nai. Tác phẩm số 14, Cô giáo của em, tác giả Nguyễn Văn Hòa, Đồng Nai.
Tác phẩm số 15, Vòng tay tình nguyện, tác giả Nguyễn Trọng Dương, Bình Dương. Vâng, chúng ta vừa được xem một đoạn clip giới thiệu về 15 bức ảnh được lọt vào vòng sơ khảo. Và tôi xin phép được hỏi nhà báo.
tác phẩm số mười hai phẫu thuật nụ soi tác giả bùi viết đồng đồng nai

tác phẩm số hai mươi hai vòng tay tình nguyện tác giả nguyễn văn hòa đồng nai

tác phẩm số hai mươi bốn vòng tay tình nguyện tác giả nguyễn văn hòa đồng nai
Lương không thật cao lắm, nhưng bây giờ cũng cố đi cho con tham gia để có đa dạng hóa làm sao cho.
Thì đấy là cái chất của thời đại.
Cái ảnh nó mang chiếc gia đình nó riêng tư.
Nhưng tỉa vào một cái nội dung rất là nhỏ.
Bên cạnh có những ảnh thì nó tương đối là đi vào đề tài chung chung.
Ví dụ như là một tập thể nữ ở trong một cái nhà máy đang sản xuất kia chẳng hạn.
Cũng có những ảnh như là phụ nữ mà đi tham gia vào cổ động viên.
Thì bây giờ cái bóng đá ngày xưa đấy, bóng đá ngày xưa dành nam giới thôi.
Nhưng mà bây giờ thì nữ thì cổ động hăng lắm.
Cảm thấy cái chất cuộc sống nó dội ra.
Nhưng cũng có những ảnh nó cũ về đề tài.
Thế nhưng mà vẫn làm cho chúng tôi vẫn nghĩ.
Ví dụ ảnh hai cái người quét rác ở bờ biển đang đẩy cái xe này.
Cái việc đề tài những người lao động bình thường này nhiều rồi.
Thế nhưng mà cái chất cuộc sống nó chính là cái bãi biển đằng sau.
Đấy chính cái hơi cuộc sống, chính là cái dãy bãi biển.
Chứ nó không còn là những cái lều rất lụp sụp mà thậm chí nhếch nhác.
như cách đây đội trưởng mười năm hai mươi năm
Bây giờ bãi biển của mình tốt lắm.
Khá lên rồi.
Những cái ảnh đấy đối với tôi thì tôi lại cảm thấy xúc động.
Mặc dù không lạ gì về đề tài.
Bố cục cũng chẳng lạ lắm.
Nhưng mà những bức ảnh ấy đối với tôi thì tôi lại.
Và tôi hiểu đấy là vẻ đẹp của người phụ nữ.
Việt Nam gần đây đang được biết đến với tên gọi là quốc gia của khởi nghiệp.
Trong đó có rất nhiều những bạn nữ trẻ.
Họ rất là giỏi và họ có những cái sáng kiến phải nói là.
Khiến cho chúng ta phải nể phục.
Nhưng mà liệu có phải chúng ta không có những bức ảnh đó bởi vì.
Những cái công việc của những cái người phụ nữ hiện đại đó quá khó khai thác không?
Theo anh Việt Văn.
Thực ra tôi nghĩ rằng là chúng ta đã nói nhiều chuyện này rồi.
Tức là nó có một cái lối mòn trong suy nghĩ.
Tức là nhiều nhà nhiếp ảnh có lẽ là hơi quen.
Tức là khi nghĩ đến một đề tài nào đó thì hay nghĩ đến cái cũ.
Không có sự thay đổi một cách nghĩ.
Cái tư duy là tôi coi là quan trọng.
Nói như chị rất là đúng là rất nhiều hình ảnh.
Những người phụ nữ cho trông chờ hình ảnh.
những người phụ nữ trí thức
Những người phụ nữ trẻ khởi nghiệp.
Những cô gái rất trẻ mà làm chủ những cái dự án kinh tế lớn.
Chủ những cái cơ sở lớn và rất sáng tạo.
Thì chúng tôi cần những hình ảnh những phụ nữ năng động vượt ra khỏi.
Thậm chí cái bình đẳng giới ở đây rất mạnh.
Cái bình đẳng giới là phụ nữ không thuộc em đàn ông.
Sức mạnh của phụ nữ rất là rõ.
Cái sức mạnh nó chính là vẻ đẹp.
Cái khả năng quyết đoán, khả năng tự tin.
Dám thay đổi mình.
Dám vượt qua số phận.
Tất cả những cái đấy thì chúng ta thấy rằng ít.
Rất là ít.
vượt qua số phận thì có những bức ảnh số chín này nhỉ
Là cái ảnh bộ.
Thì là vượt qua số phận của một cô gái khuyết tật.
hay là có những bức ảnh như anh nguyên phân tích rồi
tôi đồng ý hoàn toàn đồng ý là có những bức ảnh thể hiện được người công nhân
Rồi hình phạt bác sĩ.
Dùng máy móc phẫu thuật nội soi, vân vân.
Thì nhưng mà rõ ràng thiếu những hình ảnh mà chúng ta cảm thấy hơi thở cuộc sống tràn ngập.
Người đương đại cơ.
Chứ không phải là hơi thở cuộc sống cũ.
Chúng ta thiên về hình ảnh nó cũ, nó truyền thống.
Mặc dù trong thời đại mới thì phụ nữ vẫn cần truyền thống.
Vẫn cần những cái nét đẹp đối với cho tình mẫu tử vẫn là muôn đời thôi.
Nhưng mà chúng ta cần một cái gì đó nó hiện đại hơn.
Thì rõ ràng là hơi bị thiếu.
Cái điều quan trọng nhất tức là quan niệm về nhiếp ảnh của chính người chụp.
Tôi sợ chính người chụp bây giờ người ta lại không hiểu, người ta tưởng là vẻ đẹp cuộc sống là những cái gì bên ngoài.
Thế thì bây giờ người ta có quan niệm vẻ đẹp của phụ nữ cuộc sống là những cái doanh nghiệp không?
Hay là người ta vẫn quan niệm là phụ nữ mà là doanh nghiệp.
Kể cả doanh nghiệp tư nhân.
Là không phải là chưa được khẳng định.
Nhiều người ta nghĩ như vậy.
Chúng ta có định hướng và khuyến khích người chụp cái đó không?
Hay là phần lớn các cuộc thi của ta hơi nghiêng về những vẻ đẹp bên ngoài.
Áo dài đúng.
Những cái thứ về áo dài rồi xinh đẹp mới có.
Thế nhưng chúng ta có đưa ra các cuộc thi nói thẳng là phụ nữ trong khoa học kỹ thuật.
Phụ nữ trong sáng tạo.
Những đề tài về doanh nghiệp trẻ.
Có nhiều thành tựu không?
Ở Việt Nam hiện nay có đến một năm có đến vài chục cuộc thi.
Nhưng ở đâu?
Chúng ta chỉ thích những cái gì nó chung chung mà nó không cụ thể.
Và chính người chụp cũng chung chung.
Chứ còn thì thật sự các nhà nhiếp ảnh.
Người ta không phải chỉ chờ đến cuộc thi người ta mới đi chụp.
Mà tôi cảm thấy cái doanh nghiệp ấy tôi không thể không chụp được.
Kể cả cái cô gái đó không xinh.
Nhưng mà là người rất có thành tích.
Nếu kể như anh Văn mà chúng ta biết.
Thì rất nhiều những người phụ nữ tuyệt vời là đề tài của nhiếp ảnh.
Nhưng mà đấy.
Đấy là cái mà chúng ta phải nhìn nhận là.
Nhiếp ảnh của mình bên cạnh những.

Thì còn có những cái khoảng trống. Nhiếp ảnh.
Nó vừa là bám rất sát về vẻ ngoài.
Nhưng cũng có những cái nó rất xa với cuộc sống.
Vậy cái khó ở đây không phải là.
Thiếu cái nguồn chất liệu.
Vì vẻ đẹp xung quanh rất nhiều.
Đặc biệt là phụ nữ nữa.
Ở mọi nơi đều có.
Nhưng mà cái khó ở đây là.
Vượt qua cái rào cản nhận thức.
Quan điểm.
Rồi tìm tòi như ông cũng nói đó là.
Cũng phải khổ công chứ không phải đơn giản.
Mà tìm ra được.
Phát hiện ra được cái vẻ đẹp đó.
Chúng ta cũng đã có một cái đánh giá chung.
Về 15 bức ảnh.
Cũng như là những cái ấn tượng.
Nhưng mà để có được cái.
Đánh giá cụ thể hơn nữa.
Để chúng ta đi đến những cái.
Những cái bức ảnh sẽ được giải trong ngày hôm nay.
Thì có lẽ bây giờ.
Đã lúc mà chúng ta cần.
Nhìn lại 15 bức ảnh.
Và bây giờ thì xin được.
Mời ban giám khảo hãy cùng.
Nhận những cái lá phiếu.
Của chương trình.
Để có thể có những cái đánh giá cụ thể hơn.
Và chúng ta sẽ cùng chờ đợi.
Biên tập viên.
Hồng Phúc giúp tôi.
Chuyển tới cho ban giám khảo.
Những lá phiếu của chương trình.
vâng thưa quý vị và các bạn
Trong khi chờ đợi các thành viên.
Trong ban giám khảo.
Bình chọn và lựa chọn ra.
Những tác phẩm đoạt giải ba.
Và đề cử giải nhất nhì.
Thì chúng ta sẽ cùng đến.
Với tiểu mục câu chuyện.
Sau mỗi bức ảnh.
Phố đi bộ.
Không gian văn hóa mới.
Ở thủ đô Hà Nội.
Đã thu hút được.
Đông đảo sự quan tâm.
Của người dân.
Đây là nơi mà.
Các hoạt động nghệ thuật.
Ngoài trời thường xuyên được tổ chức.
Tác phẩm biểu diễn nhạc thính phòng.
Trên phố của tác giả Lê Bích.
Ở Hà Nội.
Đã ghi lại được.
Một trong những hoạt động.
Giàu ý nghĩa như thế.
Nhiếp ảnh gia Lê Bích.
Cũng chính là người.
Đã từng đoạt giải nhất.
Của cuộc thi.
Vẻ đẹp Việt Nam.
Số tháng 7.
Ngay sau đây.
Thì chúng tôi muốn mời quý vị.
Và các bạn.
Gặp lại nhiếp ảnh gia Lê Bích.
Và cùng anh.
Lắng nghe những giai điệu.
Đầy cảm xúc.
Của âm nhạc thính phòng.
Ngay tại không gian.
Phố đi bộ.
Của thủ đô Hà Nội.
Từ thế kỷ thứ 11.
Tại phương Tây.
Nhạc thính phòng nói riêng.
Hay nhạc cổ điển.
Thường được chơi.
Trong không gian hẹp.
Dành cho đối tượng khán giả.
Thuộc tầng lớp thượng lưu.
Cũng bởi lẽ đó.
Nhạc cổ điển.
Thường được xem.
Là loại hình nghệ thuật.
Kén người nghe.
Không dành cho đông đảo.
Nhiều năm trở lại đây.
Thoát ra khỏi không gian khép kín.
Nhạc cổ điển.
Đã xuất hiện nhiều hơn.
Tại những không gian mở.
Tập trung đông người qua lại.
Trên tuyến phố đi bộ.
Không khó để bắt gặp.
Những bạn trẻ.
Mang bên mình.
Các loại nhạc cụ.
Cùng vang lên.
Những giai điệu xưa cũ.
Luôn tin rằng.
Thuộc sở hữu.
Của tất cả mọi người.
Như nhạc sĩ.
Ca sĩ lừng danh.
Chọn những nơi tấp nập.
Đông người qua lại.
Để thể hiện tài năng.
Chơi nhạc cổ điển.
Có thể đem.
Nhạc cổ điển.
Đến gần hơn.
Với tất cả mọi người.
Đứng ở trên.
Phố đi bộ.
Thì xung quanh.
Có rất là.
Nhiều người quan tâm.
Đến âm nhạc.
Thì là một.
Chơi nhạc cổ điển.
Mình muốn mang đến.
Tất cả mọi người.
Âm nhạc này.
Có tên gọi là.
Và nhạc cổ điển.
Trong âm nhạc thính phòng.
Việc đưa ra một không gian rộng lớn như thế này thì cũng rất là.
Mình rất mong muốn.
Đưa tới nhạc cổ điển.
Đến công chúng.
Cũng chính nhờ.
Tinh thần ấy.
Với những bạn trẻ.
Chơi nhạc cổ điển.
Đã trở thành.
Nguồn cảm hứng.
Để nhiếp ảnh gia.
Và sáng tạo.
Để cũng từ đó.
Nhạc thính phòng.
Trên phố đi bộ.
Gửi đến chương trình.
Vẻ đẹp Việt Nam.
số tháng mười
Với chủ đề.
Phụ nữ Việt Nam trong.
Và lớn lên.
Tại Hà Nội.
Lấy lĩnh vực văn hóa.
Làm thế mạnh.
Anh vẫn thường dành nhiều thời gian.
Trên những con đường.
Để tìm kiếm.
Thật nhiều những điều hay.
Và mới lạ.
Để sáng tác.
Và anh thật ấn tượng.
Với những bạn trẻ.
Và tình yêu mãnh liệt.
Đối với loại hình âm nhạc.
Kén người nghe này.
Đối với Lê Bích.
Về những nữ nhạc công.
Theo những điệu nhạc.
Trên những phím đàn vẫn luôn có.
Vượt xa hơn bất kỳ.
Lớp điểm trang.
Tô vẽ nào.
Bởi ấy là khi họ.
Đang được sống trọn vẹn.
Với đam mê.
Với khát vọng của mình.
Thực sự là tôi mong muốn là.
Trong tương lai.
Mình sẽ chụp được nhiều.
Những cái bức ảnh.
Thể hiện được rõ.
Đời sống hiện đại.
Đặc biệt là tập trung.
Những người phụ nữ.
Họ vốn đã rất là mạnh mẽ.
Và bây giờ.
Trong cái thời đại mới.
Họ sẽ dùng cái năng lượng đấy.
Để thể hiện được.
Năng động của mình, họ sẽ đạt được nhiều thành tựu hơn và tôi mong ghi lại được những khoảnh khắc như thế.
Qua câu chuyện.
Về những bạn trẻ năng động.
Sống với lý tưởng.
Đã thực sự.
Trở thành một hình ảnh tiêu biểu.
Cho những người phụ nữ Việt Nam.
Trong thời đại mới.
Ngày hôm nay.
quay trở lại với chương trình
Dựa trên kết quả tổng hợp.
Từ phiếu bình chọn.
Của các thành viên.
Trong ban giám khảo.
Chúng tôi xin được công bố.
Ba tác phẩm đoạt giải ba.
Đó là tác phẩm.
Những người phụ nữ.
Trong công việc thầm lặng.
Của tác giả.
Nguyễn Văn Hòa.
Ở Đồng Nai.
Tác phẩm đoạt giải ba thứ hai.
Đó là tác phẩm.
Vào lớp đi con.
Của tác giả.
Trần Duy Tình.
Ở Bình Dương.
Và tác phẩm.
Đoạt giải ba cuối cùng.
Vòng tay tình nguyện.
Của tác giả.
Nguyễn Trọng Dương.
Đến từ Bình Dương.
Ban giám khảo.
Chúng ta cũng đã cùng.
Công bố ra.
Lựa chọn ra ba tác phẩm.
Đoạt giải ba.
Trong chương trình.
Của tháng 10 này.
Xin được hỏi.
Ba vị giám khảo.
Là những cái đánh giá.
Của các vị đối với.
Ba tác phẩm này.
Như thế nào ạ?
Nhà lý luận.
Vũ Huyến ạ.
Tôi cũng hơi bất ngờ.
Và cũng thật sự là.
Vì như vậy là.
Các tác giả.
Miền Đông Nam Bộ.
Chính là cái ảnh.
Mà hai mẹ con ấy.
Chính là cái cô công nhân.
Cháu bé gái.
Võ. Tôi cho đây là một tấm ảnh tốt.
Nó bắt được.
Cái tình cảm.
Giữa hai mẹ con.
Một cái sự hướng.
Nhìn vào đứa con.
Và cái tay.
Của cái người mẹ.
Rất là đẹp.
Hay là các chi tiết trên ảnh.
từ cái áo
Cái áo của người mẹ.
Cái áo người mẹ.
Sự chăm chút.
và kỳ vọng rất lớn
cái áo người mẹ
Rất kỳ vọng.
Và cái đằng xa.
Với cái khoảng nét đằng sau.
Mờ như thế là.
Nhưng nó lại có không khí.
Của một cái trường.
Mà chúng ta nhìn kỹ đằng xa.
Cũng là các cháu chuẩn bị vào một cái lớp học võ đấy.
Nhìn cái cháu bé.
Thì rất.
Tác phẩm này là ứng với.
Cái câu nói.
Sẽ có một cái thế hệ.
Cho tương lai đấy đúng không ạ? Và trong.
Người.
Rất dễ thương.
Và cái người mẹ.
Cảm thấy rất hạnh phúc.
Đấy là một.
Trong ba tấm ảnh này.
Đây là một tấm ảnh tốt.
Còn cái tấm ảnh.
Mà những người phụ nữ.
Trong thầm lặng.
Thì lúc nãy tôi nói rồi.
Rất cảm động.
Cái dáng điệu.
Của hai cái cô.
Xe của chắc.
Rất là thích.
Thật sự là tác giả.
Này tác giả ở.
Xa tất cả chụp được. Một cái bóng cũng đẹp. Còn.
Nhiếp ảnh gia.
Vũ Anh Tuấn.
Bức ảnh vào đây.
Giải ba này.
Tôi nghĩ là nó cũng.
Nêu được đủ.
Cái nội dung.
Cái chủ đề.
Cuộc thi đề ra.
Như anh Huyến có nói.
Thì cái bức ảnh.
Cái công việc thầm lặng.
Của người phụ nữ.
Trong tác giả.
Đồng Nai đây.
Cái khu vực miền biển.
Tôi nghĩ là.
Rất nhiều nơi.
Cũng có cái phong trào để làm sạch môi trường.
Tạo cái sức hút.
Đối với cả những du khách.
Thì đây là một cái hình ảnh.
Người phụ nữ.
Làm công việc thầm lặng.
Đây tôi nghĩ.
Đây là bức ảnh cũng tốt.
Về cái tác phẩm.
Thứ hai và giải ba.
Là vào lớp econ.
Là cái tác giả.
Tôi nghĩ là.
Lựa chọn bức ảnh đấy.
Là ánh sáng ven.
Cái đứa trẻ.
Nó bừng sáng lên.
Trong cái khuôn mặt.
Nó phụng phịu.
Dỗ dành để tôi thấy là.
Bức ảnh này chụp.
Cũng khá khéo.
Ở đằng sau.
Cái hậu cảnh.
Là một cái độ nét.
Nó vừa phải.
Bức ảnh thứ ba.
Sinh viên tình nguyện.
Thì tôi thấy là.
Xuất hiện rất nhiều.
Ở trong các sự kiện lớn.
Hay kể cả.
Ví dụ như là.
Vào những cái.
Đợt cao điểm.
Hoặc là có những cái.
Phong trào tình nguyện.
Những lực lượng thanh niên.
Làm hết mình.
Và đây một hình thức là.
Hướng dẫn cho trẻ.
Hình ảnh đấy.
Tôi thấy là đây.
Biểu hiện đẹp.
Của một cái.
Người phụ nữ của Việt Nam.
Bức ảnh đây là chụp.
Rất là tự nhiên.
Nó diễn tả cuộc sống.
Bình dị như thế thôi.
Chúng ta cũng không quá.
Có điều là.
Cái sự mong muốn.
Của tác phẩm.
Thì nó phải.
Nâng tầm hơn nữa.
Tôi đồng ý với hai anh.
nhưng mà tôi chẳng nói thêm một chút
Tại sao về kỹ thuật?
ba bức ảnh này không được
Ví dụ như bức ảnh.
Những người phụ nữ.
Trong công việc thầm lặng.
Thì những cái.
Những cái ô.
Những cái dù che.
Nó quá mạnh.
Hút mắt người ta vào đấy.
Làm người ta cảm thấy.
Hơi bị nhức mắt.
Thì tác giả.
Xử lý hậu kỳ không tốt.
Thứ hai là hai.
Cái người phụ nữ.
Khi cái dáng có vẻ đẹp.
Mặt cái người phụ nữ đầu tiên.
Là nhìn cười nhìn nhà nhiếp ảnh.
Có thể cười với người khác.
Người ta cảm giác.
Cười nhà nhiếp ảnh. Thế tức là cái sự không tự nhiên. Theo tôi cái đấy ảnh đầu là có vấn đề như thế. Cái ảnh vào lớp.
Đi con thì là anh Nguyễn Văn Tích rất.
Kỹ về nội dung rồi, nhưng tôi nói về mặt hình thức, kỹ thuật rất là tốt về mặt.
Xử lý khẩu độ ánh sáng ven.
Như anh Tuấn nói.
Tuy nhiên cái gương mặt của bà mẹ.
Với đứa con.
Lại không nhiều sự đồng cảm.
Tôi chưa thấy cái gương mặt bà mẹ sống động.
Tôi nhìn kỹ một chút.
Cái mặt bà mẹ nó hơi hơi.
Thực ra cái này là.
Tác giả nhìn thấy rồi.
Và thích hình ảnh này quá.
Dừng lại.
Đưa ra chỗ ánh sáng ven.
Lấy ánh sáng ven vào.
Nhưng rõ ràng.
Cái khoảnh khắc bắt không đúng đúng.
Tức là có lẽ phải chụp nhiều nữa.
Thì tôi cảm giác.
Cái sự giao lưu giữa người mẹ và đứa con.
Nó không mạnh.
Ảnh thứ ba, Vòng tay tình nguyện.
Bị chặt quá.
Hình rất chặt.
Tôi cảm giác rằng cái.
Nó bị kích.
Và nó khó chịu.
Xem nó hơi nhức nhối.
Thứ hai là cái ánh sáng nó bị loạn.
Thì các bạn ý là nó.
Điểm sắng điểm chiếc.
có lung tung cả
Người ta không focus được vào những.
Tập trung được vào cái điểm chính.
Thì rõ ràng là.
Ba cái bức ảnh này đều.
Về nội dung đều có những cái hay.
Nhưng rõ ràng kỹ thuật đều có vấn đề.
Thế ban giám khảo đều thống nhất.
Đều chỉ dừng ở mức giải ba thôi.
Xin được cảm ơn ba vị giám khảo.
Với những đánh giá.
Phân tích về những cái điểm mạnh.
Và cái điểm còn chưa được ưng ý lắm.
Đối với những bức ảnh được giải ba.
Của chương trình.
Nhưng đó cũng chỉ là những cái phân tích.
Của chúng ta dựa trên.
Việc chúng ta nhìn vào những bức ảnh đó thôi.
Còn đằng sau những bức ảnh đó.
Là có thể là những cái câu chuyện khác nhau.
Có lẽ là.
Ban giám khảo cũng muốn tìm hiểu thêm.
Về việc chụp ra những cái bức ảnh này.
tôi muốn nói là
Tôi muốn kết nối với cái tác giả Trần Duy Tình.
Ở Bình Dương về tác phẩm.
Vào lớp đi con.
Để nắm được thêm cái câu chuyện.
Đằng sau cái bức ảnh anh chụp.
Xin được mời tổ kỹ thuật.
Kết nối với tác giả Trần Duy Tình.
Ở Bình Dương.
alo có phải anh tình đấy không ạ
xin lỗi có phải anh tình không ạ
À, đúng rồi, đúng rồi.
anh tình đây chúng tôi
Ở trong ban giám khảo.
Cuộc thi Vẻ đẹp nhân dân.
Số tháng 10.
Thì cái tác phẩm.
Vào lớp đi con.
Của anh lọt vào top vòng giải.
Thì bọn tôi muốn biết.
Giám khảo muốn biết là.
Cái bức ảnh này được chụp.
Trong cái hoàn cảnh nào.
Cũng như đây là bức ảnh dàn dựng.
Hay là bức ảnh tự nhiên.
À, tấm hình đó là tấm hình em chụp ở một cái lớp học võ cổ truyền ở trên cái đợt em đi sáng tác ở trên cao su Dầu Tiếng ấy, là một em thấy cái lớp học ấy thì thấy cái cô này cô đang dụ cái đứa bé nhỏ vào để vào tập võ với các bạn.
Tức là một cái.

thì thấy cái cô này

tức là một cô công nhân

Em cũng tình cờ em chụp cái đấy thôi.
Cũng cái ý hay là tự nhiên các bạn kia đang học.

Nó đang nũng nịu mẹ nó chưa vô.
hay là gì đó
đang núng mịn mẹ nó chưa vô
đúng rồi anh ạ
thêm hỏi anh thêm một chút
Là bức ảnh này.
là bức ảnh anh chụp có nhiều shot không anh

bức ảnh này
em chụp rất là nhiều cái

Em chụp rất.
Nhiều cái.
về sau mới ra cái góc sân
thì thấy nó đang

Lúc em quay qua đầu tiên là chụp đánh võ đấm võ kia, về sau mới ra cái góc sân thì thấy nó đang với mẹ nó ở cái góc đó, thì cũng tình cờ để chụp qua thôi. À.
Rồi, cảm ơn anh Tình nhé.
Và chúc mừng anh một lần nữa.
Bức ảnh có lọt vào top bằng giải.
Rất cảm ơn anh Việt Văn.
Như thường lệ, trước khi đến.
Với phần quan trọng nhất.
Đó là công bố các tác phẩm đoạt giải.
Nhất nhì trong tháng 10.
Chúng ta sẽ đến với tiểu mục Góc kỹ thuật.
Trong số này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu.
Một kỹ thuật khá đặc biệt của nhiếp ảnh.
Kỹ thuật chụp ảnh hồng ngoại.
Mời quý vị và các bạn.
Cùng hướng lên màn hình.
Gặp gỡ nhiếp ảnh gia Lê Huy.
Để cùng anh tìm hiểu về kỹ thuật chụp ảnh.
Tạo hiệu quả rất đặc biệt này.
Xin chào các bạn.
Hôm nay tôi xin chia sẻ với các bạn.
Cách kỹ thuật chụp ảnh IR.
Tức là ảnh hồng ngoại.
Trước tiên là ảnh IR.
Thì nó có rất là nhiều bước.
Để tạo ra một bức ảnh.
Cách mà của tôi cũng khá là kinh tế.
Là tôi mua một cái máy ảnh giá tiền hợp lý.
Về thì hy sinh một cái sen xô đi.
Bóc một cái lớp sensor ngoài cùng.
Đấy là cái lớp filter AA.
Tôi thay vào đó là một cái filter của chụp hồng ngoại.
Với thông số là 720 nanomet.
Để chụp được những cái.
À.
Những cái bước sóng ánh sáng.
Mà mình mắt thường mình không thấy được.
Nếu như các bạn mà muốn.
Sử dụng một cái máy để chụp hồng ngoại.
Thì các bạn có thể sử dụng.
Ví dụ như là cái máy Nikon D70, D70S.
Giá của nó thì cũng rất là hợp lý.
Hoặc là nếu như Canon thì dùng Canon 350 đến 350D.
Và cái ống kính thì cũng không cần phải ống kính đắt tiền lắm.
chỉ cần cái ống kính một nghìn tám trăm năm mươi năm hoặc là một nghìn sáu trăm ba mươi năm
Chụp ảnh hồng ngoại này.
Thì các bạn cũng không phải.
Chụp cứ là phải chụp cái bình minh.
Hoặc là chụp hoàng hôn.
Hiệu quả nhất của cái ảnh hồng ngoại này là.
Bạn có thể chụp vào buổi giữa buổi trưa.
Trời phải nắng thật to, trong xanh.
Chụp ảnh xong thì sẽ ra một cái ảnh.
Toàn bộ cái ảnh nó sẽ đỏ quạch.
Đấy chính là cái màu của hồng ngoại.
Thế bạn muốn xử lý cái màu theo ý mình.
Tức là cái màu lá phải trắng muốt.
Và bầu trời thì xanh ngắt.
Thì các bạn phải sử dụng hậu kỳ trên Photoshop.
Một lần nữa thì mới ra được một cái ảnh.
Theo ý mình.
Tôi sẽ xử lý cái bức ảnh tôi vừa mới chụp.
Qua hậu kỳ Photoshop cho các bạn xem.
Thứ nhất là mình mở cái ảnh ra.
Thì cái ảnh của mình là chụp bằng file RAW.
Mình mở ra thì nó sẽ vào Camera Raw.
Sau đó là mình dùng thanh công cụ.
White Balance Tool mình đưa vào.
Cái vùng sáng nhất của cái lá cây.
Bởi vì hiện nay cái ảnh của mình đang rất là đỏ.
Mình click chuột một cái.
Thì toàn bộ nhiệt độ màu.
Lúc đấy nó xuống còn khoảng 2.000.
Lúc này lá cây trắng tinh.
Bầu trời thì bắt đầu là chuyển thành màu tím tím rồi.
Sau đó là mình chỉnh một số.
Những cái vùng như là.
Vùng sáng tối, ví dụ như shadow.
Mình cho sáng vùng shadow lên.
Rồi những vùng sáng quá thì mình cho.
Highlight xuống một tí.
Rồi mình sẽ vào công cụ trên mixer.
Thì các bạn vào kênh đỏ.
Thì ở trên thang đỏ.
Hiện nay đang làm cộng 100.
Thì các bạn cho thành thông số là.
Thì bạn cho là 100.
Sau đó là bạn vào.
Kênh xanh thì mình lại làm ngược lại.
Đỏ thì mình lại cho là 100.
Và lúc đó sanh.
Thì mình là cho không.
Và mình ok.
Lúc đấy bạn có một cái hình ảnh.
Rất là ưng ý.
Lúc này thì bạn có thể chỉnh một số.
Những thông số về hình ảnh khác.
Theo ý mình.
Nhưng mà lúc này thì là.
Cơ bản là cái ảnh cũng đã là xong.
Bây giờ bạn nhìn cái ảnh.
Giờ đã là tương đối hoàn chỉnh.
Tôi vừa chia sẻ với các bạn về.
Kỹ thuật chụp ảnh IR.
Tức là ảnh hồng ngoại.
Hy vọng sau buổi ngày hôm nay thì các bạn.
Có những cái tấm ảnh ưng ý.
Và thành công.
Trong con đường nhiếp.
Mày.
Quý vị và các bạn vừa được tìm hiểu.
Kỹ thuật chụp ảnh hồng ngoại.
Quý vị cũng có thể gửi câu hỏi.
Giải đáp kỹ thuật cho chúng tôi.
Về địa chỉ.
Hy vọng chương trình đã cung cấp cho quý vị.
Những kiến thức bổ ích.
Trong việc sáng tạo các tác phẩm đẹp và có ý nghĩa. Thưa quý vị và các bạn.
Dựa trên phiếu bình chọn đề cử giải nhất nhì.
Của các thành viên trong ban giám khảo.
Thay mặt ban tổ chức, tôi xin phép được công bố hai tác phẩm.
Được đề cử giải cao nhất của chương trình.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số 10 năm 2013.
Với chủ đề Phụ nữ Việt Nam trong thời đại mới.
Đó là tác phẩm.
Bộ ảnh Vượt lên số phận.
Của tác giả Kiều Anh Dũng.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và tác phẩm Phụ nữ trong thời kỳ công nghệ.
Của tác giả Đoàn Ngọc Ân đến từ Đồng Nai.
Như vậy có thể thấy là top 5 của chúng ta lần này.
Đều là các tay máy.
Của vùng Đông Nam Bộ.
Xin được hỏi ban giám khảo đánh giá như thế nào?
Về những bức ảnh được lựa chọn lần này.
Xin được hỏi nhiếp ảnh gia Vũ Anh Tuấn ạ.
Những tác phẩm gửi đợt này.
Thì duy nhất cái bộ có một bộ ảnh.
Mà của tác giả gửi đến.
Và bây giờ nó lại nằm ở trong cái top mà cao nhất.
Của chương trình.
Đánh giá chung của chúng tôi.
Thì là cái bộ ảnh.
Phải nói là tác giả cũng kỳ công.
Khi chụp một nhân vật.
Có một cái hoàn cảnh tương đối đặc biệt.
Đây hình như là một cô giáo ở trung tâm dạy nghề.
Cái tên cái tác phẩm cũng đã toát lên được.
Cái nghị lực của người phụ nữ.
Vượt qua cái nghị lực của chính bản thân.
Họ lại còn truyền đạt.
Kiến thức có những khoảnh khắc rất là riêng tư.
Họ lại còn vẽ tranh.
Người phụ nữ nó cảm giác như là.
Họ lạc quan với cuộc sống.
Để vượt qua được chính họ cũng đã là khó rồi.
Huống hồ là họ lại còn là.
Tạo được cái niềm vui sống.
Thì tôi thấy là cũng là.
Điều phải nói thực sự là tích cực trong cuộc sống.
Và đây là tôi nghĩ là.
Hình ảnh đẹp của người phụ nữ.
Còn bức ảnh đơn là.
Phụ nữ trong thời công nghệ.
Hiện giờ chúng ta hay nói nhiều đến cái khoa học công nghệ 4.
Phụ nữ Việt Nam thì.
Thì cũng rất giỏi giang.
Ngoài cái chuyện việc nhà.
Nhưng mà họ cũng làm những cái công việc.
Nghiên cứu khoa học.
Kể cả những người phụ nữ.
Ở cái vị trí cương vị lãnh đạo.
Cấp cao cũng có, hội nhập với cả quốc tế.
Thì ngoài cái chuyện mà anh phải.
Bắt buộc anh lại phải có kiến thức nữa.
Thì tôi nghĩ là cái người phụ nữ Việt Nam.
Ngoài cái sự nỗ lực của cá nhân ra.
Nhưng tôi thấy là cái.
Cũng được là cả xã hội đánh giá cao.
Và tạo điều kiện tham gia hoạt động tích cực.
Trong cuộc sống thường ngày.
Lẫn trong cái hoạt động xã hội.
Và chúng tôi đánh giá cao của hai cái tác phẩm này.
Vậy còn ông Vũ Huyến ạ?
Quan điểm của ông thế nào về hai tác phẩm?
Trong cuộc thi này tôi muốn bày tỏ thái độ của tôi.
Về cái việc là chọn cái gì.
Chọn con người và nghị lực con người.
Những cái người mà bị khuyết tật như này, tàn tật.
Này vượt lên, chứ còn lạ không lạ.
Ngay cả việc diễn đạt.
Không phải là đặc biệt gì.
Nói cho cùng, cái vẻ đẹp quan trọng nhất của con người vẫn là nghị lực.
Trong trường hợp này thì tôi nghiêng về cái tấm ảnh.
Và lên số phận.
Còn cái ảnh kia là tôi ủng hộ.
Bởi vì phụ nữ trong thời đại công nghệ đương đại nó ở đây.
Chứ còn hai tấm ảnh này không đặc sắc lắm.
Về cách diễn đạt.
Còn nhà báo Việt Văn, anh có đồng ý như vậy hay không?
đúng như anh viên nói nó không mới nhưng mà nó kể chuyện rành mạch
Tức là chúng ta cảm giác một câu chuyện xuyên suốt.
Có cái tác giả có cái sự lạc quan.
Nhân vật lúc nào cũng tươi cười lạc quan.
Và cái lạc quan chính là vẻ đẹp chứ còn gì.
Thì chúng ta khơi gợi cho lòng những người không khuyết tật.
Thế nỗ lực phải cố gắng hơn nữa.
Thì đó là cái tinh thần đã đẹp rồi.
Thứ hai là cái hình ảnh cô ấy vẽ tranh.
Không chỉ là một người đẹp về tâm hồn.
Vẽ tranh rồi dạy học rồi vi tính.
Cũng là tiếp cận công nghệ mới là vi tính.
Không chịu lùi bước, mặc dù cái đấy rất là khó. Thế thì rõ ràng là chỉ có một tiếc một chút xíu, đúng là như thế, lại vấn đề kỹ thuật.
Tức là giá như cái nội dung hay như thế.
Mà anh đẩy được cái câu chuyện ra lên.
bởi vì hình ảnh ngôn ngữ hình ảnh
Nó vẫn ngôn ngữ ánh sáng.
Thì rõ ràng ở đây nó hơi hơi đều.
Chúng ta xem ảnh chúng ta cảm giác là nó không mạnh.
Có những cái tác giả xử lý về khẩu độ.
Nó nhòe background một chút nổi lên.
Nhấn mạnh lên chúng ta xử lý riêng tư một chút.
Tôi đã đặc tả một chân dung.
Một cái gì đó có thể không cần cười.
Nhưng mà chân dung của nó để tâm trạng của một con người rất là ý chí.
Cận cái chân dung.
Trong gia đình, trong riêng tư trong nhà mình.
Thì có thể nó cảm giác nó hay hơn.
Mặc dù vậy chúng ta phải thấy rằng rõ ràng cái bộ ảnh này công phu.
Trong khi đó cái bức ảnh kia thì.
Hoàn chỉnh kỹ thuật ánh sáng, tất cả các thứ.
Nhưng mà để mà đọng lại lâu thì không đọng lại lâu.
Mà cái bộ ảnh này đem lại chúng ta nhiều cảm xúc hơn.
Thì tôi nghĩ rằng trong nhiếp ảnh thì cái cảm xúc là quan trọng.
Một lần nữa xin được cảm ơn các thành viên trong ban giám khảo.
Thưa quý vị, vừa rồi là những nhận xét.
Của các thành viên trong ban giám khảo về.
Hai tác phẩm đoạt giải xuất sắc nhất của chương trình.
Có lẽ chúng ta sẽ công bố ngay.
Người thắng cuộc của chương trình lần này.
Và sau đây thì xin mời biên tập viên Hồng Phúc.
Người phụ nữ đẹp nhất trong trường quay ngày hôm nay.
Hãy giúp tôi trong việc công bố tác phẩm đoạt giải.
Vâng, cảm ơn anh Minh Anh.
Sau đây tôi xin được công bố tác phẩm.
Đoạt giải nhất của cuộc thi ảnh.
Vẻ đẹp Việt Nam số 10.
Năm 2017 với chủ đề.
Phụ nữ Việt Nam trong thời đại mới.
Đó là bộ ảnh Vượt lên số phận.
Của tác giả Kiều Anh Dũng.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Vâng, như vậy là tác phẩm.
Phụ nữ trong thời kỳ công nghệ của tác giả.
Đoàn Ngọc Ân đến từ Đồng Nai.
Đã đoạt giải nhì của cuộc thi.
Vâng, và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng kết nối với tác giả Kiều Anh Dũng.
Để biết cảm xúc của anh như thế nào.
Khi nhận được giải nhất của chương trình.
Trong tháng 10 này.
Xin lỗi.
Có phải là anh Kiều Anh Dũng không?
Dạ, đúng rồi.
Vâng, xin chào anh Kiều Anh Dũng.
Tôi là Minh Anh đến từ chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Bộ ảnh Vượt lên số phận của anh.
Đã được lựa chọn.
Để trao giải nhất trong cuộc thi.
Vẻ đẹp Việt Nam của chương trình.
Trong tháng 10.
Xin được chúc mừng anh ạ.
Gửi bộ ảnh đến chương trình thì anh có kỳ vọng là.
Bộ ảnh của anh có thể sẽ được giải cao và được giải nhất hay không ạ?
Thì mình chơi ẩm.
mình đi chụp cái trường này nè
Cố gắng anh hôm mình.
Chụp cái.
Trường này nè, dạy nghề cho các trẻ khuyết tật.
Trẻ mồ côi đó.
Và mình cũng muốn.
Thông qua một cái cuộc thi này để cho mọi người để biết, để về.
Một cái trường này mà có những đứa trẻ nó vượt qua cái số phận của nó đó. Dạ.
Về mặt kỹ thuật thì anh đánh giá như thế nào?
Đã ưng ý đối với anh chưa ạ?
Dạ thì mình cũng có cố gắng mình chăm chút.
Để mình làm.
Thể nào dàn dựng được hết.
Mình cứ chụp thực tế nó.
Rồi mình về mình cũng có một số cái kỹ thuật để mình.
Thua che mình nhấn nhá tí thôi.
Chứ còn ở đây là cái môi trường học tập đó anh.
Xin anh có thể chia sẻ một chút về.
Những nhân vật được anh lựa chọn trong bức ảnh này.
Qua một cái lời giới thiệu.
Của một cái cô giáo.
Ở một trung tâm khuyết tật.
Thì có mình lên Sài Gòn mới.

Học thì cho học.
rồi khi tốt nghiệp xong đó
Khi tốt nghiệp xong đó rồi cổ mới được trường giữ lại trường. Rồi cổ.
Đăng ký con mới học đại học tiếp.
Xong rồi cổ giữ lại làm ở thư viện trường.
Xin được một lần nữa chúc mừng.
Nhiếp ảnh gia Kiều Anh Dũng đã được đạt giải nhất.
Của chương trình Vẻ đẹp Việt Nam trong tháng 10.
Xin được cảm ơn nhiếp ảnh gia Kiều Anh Dũng.
Vâng, qua những chia sẻ vừa rồi của.
Nhiếp ảnh gia Kiều Anh Dũng.
Chúng ta cũng đã có thêm những thông tin.
Về những câu chuyện rất xúc động.
Đằng sau bộ ảnh của anh.
Một lần nữa xin được chúc mừng nhiếp ảnh gia Kiều Anh Dũng.
Và cũng xin được cảm ơn sự tham gia tích cực của các.
Các nhà nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và không chuyên trong cả nước.
Chính điều này cũng đã làm nên sự thành công của chương trình.
Sau đây, thay mặt ban tổ chức.
Tôi xin được công bố chủ đề của cuộc thi.
vẻ đẹp việt nam tháng mười một năm hai nghìn mười bảy
Và đây sẽ là một chủ đề.
Hết sức độc đáo, đó là.
Nhịp sống qua ảnh chụp bằng điện thoại.
Ngay từ bây giờ quý vị và các bạn.
Có thể gửi tác phẩm dự thi về.
Cho chúng tôi tại địa chỉ.
Thời hạn nhận ảnh.
Sẽ là trước 24 h ngày 17 tháng 11 năm 2000.
Quý vị và các bạn.
Cũng có thể truy cập vào fanpage.
Của chương trình tại địa chỉ facebook.com.
Gạch chéo vẻ đẹp Việt Nam ND.
Để tìm hiểu về thể lệ.
Cũng như thông tin của cuộc thi.
Và cũng rất cảm ơn.
Sự có mặt cũng như là bình luận đóng góp.
Quý giá của ba vị ban giám khảo.
Chúng tôi cũng xin được gửi lời cảm ơn.
Sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.